Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã ban hành công văn gửi các quận huyện trên địa bàn.
Chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt đề phòng lũ lớn có thể xảy ra vào đầu tháng 8 âm lịch tại Cần Thơ.
Sau khi tỉnh An Giang thông báo sẽ xả lũ tại hai đập Tha La và Trà Sư vào ngày 31 tháng 8.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ dự báo, trong đợt triều cường đầu tháng 8 âm lịch sắp tới.
Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long có khả năng lên xấp xỉ báo động 3 và diễn biến phức tạp.
Cần chủ động đề phòng lũ có khả năng lên cao.
Trên các sông rạch tại thành phố Cần Thơ, mực nước sẽ lên cao.
Tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu có khả năng lên mức 1,95 đến 2 m, vượt mức báo động 3 từ 0,05 đến 0,10 m.
Thời gian mực nước lên cao nhất của đợt chiều này vào các ngày từ 11 đến 13 tháng chín.
Theo các cơ quan nhận định là cái tình hình lũ năm nay là diễn biến phức tạp.
Bởi vì là mình không được chủ quan lơ là. Trong đó thì cũng phải tập trung một số cái giải pháp.
Như là phải trước tiên là phải là thường xuyên là theo dõi cái bản tin nhận định khí tượng thủy văn.
Nắm chắc tình hình để tham mưu đề xuất.
Ngoài ra là tổ chức các cái đoàn đi thực địa để kiểm tra.
Và đặc biệt là khi mà phát hiện thì xử lý ngay từ giờ đầu.
Trước tình hình trên, để chủ động bảo vệ sản xuất nông nghiệp, ứng phó giảm thiểu thiệt hại do lũ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Đề nghị các thành viên ban, Ủy ban nhân dân và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các quận, huyện.
Khẩn trương theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, thông tin đến các cấp chính quyền, người dân.
Chủ đầu tư các công trình trên sông, ven sông, kênh rạch để chủ động phòng tránh, điều chỉnh kế hoạch sản xuất phù hợp.
Đồng thời chỉ đạo việc kiểm tra thường xuyên những khu vực đang diễn biến sạt lở.
có nguy cơ cao xảy ra sạt lở và các khu vực xây dựng nhà ở, công trình lấn chiếm lòng dẫn để tổ chức cắm biển cảnh báo và di dời người dân đến nơi an toàn. Chúng tôi cũng đã liên hệ trực tiếp với các cái đơn vị chức năng thuộc tỉnh An Giang. Thì thứ sáu này chúng tôi cũng sẽ lên cái vị trí xả đập để chúng tôi thứ nhất là nắm thông tin, thứ hai là cũng trong những công tác phối hợp. Vận hành đập này thì vận hành theo cái quy trình thôi, đúng quy trình của Bộ Nông nghiệp.
Và cái khi vận hành thì cũng sẽ có ảnh hưởng nhất định đến cái vùng của thành phố Cần Thơ chúng ta thuộc cái vùng tứ giác Long Xuyên.
Đó là cái khu vực Bắc Cái Sắn và một phần của quận Thốt Nốt.
Thì chúng tôi cũng đã thông báo cho các địa phương này và chúng tôi cũng mời kết hợp đi cái nắm cái tình hình trên cái quá trình vận hành cái đập La La Trà Sư này đối với hai huyện là Vĩnh Thạnh và huyện Thốt Nốt.
Bên cạnh việc sẵn sàng các phương án ứng phó với lũ, cùng với đó.
Cần Thơ cũng triển khai đồng bộ các giải pháp để phòng tránh đuối nước, bảo đảm an toàn cho trẻ em học sinh.
Tổ chức các điểm trông giữ trẻ tập trung, đưa đón học sinh đi học trong mùa lũ.
Triển khai phương án di rời người dân vào các khu vực cụm tuyến dân cư tập trung khi lũ lên cao.